Trên địa bàn xã Trí Đạo, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình có hai cây cầu treo ở xóm Be và xóm Hai Ót bắc qua sông Bưởi đã xuống cấp nghiêm trọng.
Các dây cáp lan can bằng sắt đã hoen rỉ, ván gỗ đã mục nát gãy rụng. Nguy hiểm luôn rình rập nhưng hàng ngày người dân và đặc biệt là các em học sinh vẫn phải qua cầu.
Được đưa vào sử dụng năm 2012, chỉ sau 2 năm, các ván gỗ trên mặt hai cây cầu treo đã bị mục nát và hư hỏng hoàn toàn theo thời gian.
Từ năm 2014 đến nay, để khắc phục tạm thời, phục vụ việc đi lại, chính quyền xã Trí Đạo đã vận động người dân cứ khoảng 3 đến 4 tháng lại vá víu sửa cầu.
Thế nhưng những cây tre bương thường được xếp với nhau, không có dây buộc nẹp, tạo ra khoảng trống có chỗ rộng hơn 40 cm, gây nguy hiểm cho người và phương tiện khi lưu thông qua cầu. Đến bây giờ là cầu.

Chính quyền xã Trí Đạo mong muốn cơ quan chức năng tỉnh Hòa Bình khẩn trương sửa chữa cây cầu để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện mỗi khi qua cầu.